Thưa quý vị và các bạn, mùa xuân năm 1931, từ ngày 20 cho đến ngày 26 tháng 3.
Tại hội nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng lần thứ hai, Trung ương Đảng đã dành một phần quan trọng.
Trong chương trình làm việc để bàn về công tác thanh niên và đi đến những quyết định có ý nghĩa đặc biệt.
Như các cấp ủy Đảng từ trung ương đến địa phương phải cử ngay các ủy viên của Đảng phụ trách công tác đoàn.
Và ngày 26 tháng 3 trở thành ngày vẻ vang của tuổi trẻ Việt Nam, của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Quang Vinh.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh thường được gọi ngắn gọn là Đoàn Thanh niên, là một tổ chức chính trị xã hội.
Của thanh niên Việt Nam do Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh sáng lập, lãnh đạo và rèn luyện.
Tổ chức này được coi là vườn ươm đội ngũ cán bộ lãnh đạo và quản lý tương lai cho Đảng Cộng sản Việt Nam.
Là cánh tay nối dài của nhà nước.
Mỗi chặng đường lịch sử của dân tộc, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh luôn có những hình thức đấu tranh.
Và những nhiệm vụ đặt lên hàng đầu khác nhau. Trải qua.
93 năm thành lập và phát triển, tổ chức Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh nói chung.
Trong đó có những đoàn viên thanh niên thuộc lực lượng công an nhân dân luôn ý thức được vai trò.
Nhiệm vụ của mình, nguyện ra sức thi đua rèn luyện, giữ vững ý chí cách mạng của tuổi trẻ.
Đã và đang đóng góp vào công cuộc phát triển đất nước, kế tục xứng đáng thành quả mà các thế hệ đi trước.
Đã dày công vun đắp, tạo đà phát triển trong tương lai.
Để xứng đáng với truyền thống, nhân kỷ niệm 76 năm ngày Bác Hồ nêu 6 điều dạy Công an Nhân dân và.
Ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Ban Thanh niên Công an tỉnh Cà Mau.
Đã tổ chức lễ báo công dân Bác tại khu tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh thuộc phường 1 thành phố Cà Mau.
Bám sát sự chỉ đạo của Ban Thanh niên Bộ Công an, của Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh.
Ban thanh niên Công an tỉnh Cà Mau luôn nêu cao tinh thần tiên phong, gương mẫu, khắc phục khó khăn.
Phát huy cao độ tinh thần sung kích, tình nguyện, chủ động sáng tạo trong công tác.
Triển khai có hiệu quả các nhiệm vụ chính trị của đơn vị, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đã bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn.
Quyết tâm thực hiện nghiêm túc 6 điều dạy của người, thi đua lập thành tích trong công tác.
Chiến đấu, lao động và học tập, góp phần xây dựng lực lượng công an tỉnh nhà thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Nhân dịp này, cụm thi đua học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Tuổi trẻ cảnh sát cơ động 11 tỉnh thành phố đồng bằng sông Cửu Long cũng đã tổ chức bàn giao công trình sửa chữa nhà ở.
Trao cho Thượng úy Nguyễn Vương Phụng, cán bộ đại đội cảnh sát bảo vệ mục tiêu, phòng cảnh sát cơ động.
Công an tỉnh Sóc Trăng. Kinh phí hỗ trợ là 50 triệu đồng, vận động cán bộ chiến sĩ trong cụm thi đua đóng góp.
Việc hỗ trợ sửa chữa nhà ở cho gia đình cán bộ chiến sĩ thể hiện tinh thần tương thân tương ái.
Giúp đỡ đồng chí đồng đội vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Đồng thời, động viên cán bộ chiến sĩ an tâm công tác, từ đó hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Nằm trong chuỗi hoạt động cụm thi đua học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Tuổi trẻ cảnh sát cơ động 11 tỉnh thành phố đồng bằng sông Cửu Long đã thi môn tháo lắp súng CZ-75 và một số trò chơi dân gian.